Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một cơ sở karaoke trên địa bàn của thị xã Giá Rai.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với công an thị xã Giá Rai tiến hành kiểm tra quán karaoke Sông Ngân.
Thuộc khóm 5 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai do Hứa Phong Vũ sinh năm 1979 làm quản lý.
Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, bên trong quán vẫn còn 3 phòng hút đang hoạt động với 16 khách.
Kiểm tra các phòng hát, lực lượng công an phát hiện hai viên thuốc lắc.
Kiểm tra phòng của Hứa Phong Vũ, lực lượng công an phát hiện 236,5 viên thuốc lắc, 10 bịch ni lông ma túy.
Cùng một số loại hung khí nguy hiểm. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.